Một nhóm thanh niên đã chào đón năm mới bằng việc mở tiệc và sử dụng ma túy tại một nhà nghỉ.
Thuộc khu vực khóm 7 phường 6 thành phố Cà Mau vừa bị công an thành phố Cà Mau kiểm tra và bắt quả tang.
Tại phòng số 207 của nhà nghỉ Trúc Mai, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Cà Mau.
Phối hợp cùng chính quyền địa phương đã kiểm tra và phát hiện 8 đối tượng tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng đã thu giữ một đĩa xứ, bên trên còn vương lại chất bột màu trắng.
Một bộ loa âm thanh, đèn laser thường được các đối tượng sử dụng để bay lắc cùng các tăng vật khác.
Qua kiểm tra, 7 trong số 8 đối tượng dương tính với ma túy.
Theo lời khai ban đầu, các đối tượng trên đã rủ nhau vào nhà nghỉ để ăn mừng tất niên và sử dụng ma túy.